Từ ngày 1 tháng 9 năm 2018, cầu Bạch Đằng và cao tốc Hạ Long Hải Phòng chính thức được khánh thành và đưa vào sử dụng.
Từ 0 giờ ngày 15 tháng 10, chủ đầu tư dự án cầu Bạch Đằng đã chính thức tổ chức thu phí đối với các phương tiện qua cầu.
Thế nhưng đến nay, hệ thống chiếu sáng đèn đường của cầu Bạch Đằng và cao tốc Hạ Long Hải Phòng vẫn chưa được thắp sáng.
Ánh sáng điện chỉ được chiếu ở cung đường dài chừng 300 mét ở khu vực trạm thu phí BOT cầu Bạch Đằng.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh thông tin, nguyên nhân là do việc thi công chưa xong.
Theo báo cáo từ công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng thì việc đầu tư xây dựng, nghiệm thu công trình đều đã hoàn thành.
Đơn vị đã xây dựng đầy đủ các thủ tục pháp lý để đưa vào thu phí hoàn vốn công trình như quy trình tổ chức quản lý.
Khai thác và bảo trì, thực hiện thẩm tra an toàn giao thông, hệ thống biển báo, thiết bị tín hiệu, chỉ dẫn giao thông giai đoạn trước khi đưa vào khai thác.
Ngay trước ngày chủ đầu tư tổ chức thu phí cầu Bạch Đằng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã đi kiểm tra công trình và chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.